Thông tin liên quan đến vụ bé gái bị sát hại ở ấp Thượng 2, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Gây xôn xao dư luận những ngày vừa qua.
Qua điều tra của cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi giết người cướp tài sản, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trước đó, Công an huyện Hồng Ngự tiếp nhận tin báo có một thi thể nằm dưới ao trong tình trạng lõa thể.
Nạn nhân được xác định là em Nguyễn Thị Kim Ngân, sinh năm 2008, trú tại ấp Thượng Hai, xã Thường Thới Tiền.
Người nhà nạn nhân cho biết nạn nhân bị mất đôi bông tai bằng vàng.
Nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản nên công an huyện Hồng Ngự đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự.
Và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh nhanh chóng đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và thu thập thông tin.
Lấy lời khai những người có liên quan để điều tra truy bắt đối tượng phạm tội.
Qua quá trình xác minh sàng lọc.
Thì toát lên là có một cái đối tượng là nghi vấn, là đối tượng là phạm nhân cũ, sinh 1984.
Thường trú là Thuận 2, xã Thuận Tiền, huyện Hồng Ngự. Từ đó là cơ quan điều tra mời đối tượng về để đấu tranh làm rõ.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng, lực lượng công an phát hiện trong túi quần của Củ có đôi bông tai bằng vàng 18K trọng lượng 3 phân của nạn nhân.
Từ đó, cơ quan điều tra đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Củ để điều tra làm rõ về hành vi giết người cướp tài sản.
Tỉnh Đồng Tháp tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.